Ngày 22 tháng 8 tại Hà Nội, Ban chấp hành Đoàn thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác đội và phong trào thiếu nhi thủ đô năm học 2018-2019, triển khai công tác đội và phong trào thiếu nhi thủ đô.
Công tác đội và phong trào thanh thiếu nhi thủ đô năm học 2018-2019 ghi nhận sự cố gắng phấn đấu của 30 đoàn viên thanh niên hội đồng đội, quận, huyện, thị xã đạt được những chuyển biến tích cực đi vào chiều sâu với nhiều nội dung hoạt động hình thức mới đa dạng và phong phú.
Thông qua các phong trào thiếu nhi thủ đô thi đua làm theo 5 điều Bác Hồ dạy, mô hình xây dựng chỉnh trang nhà vệ sinh thân thiện, chương trình thiếu nhi thủ đô thanh lịch văn minh.
Chương trình tuyên truyền về phòng chống xâm hại bạo lực trẻ em. Trung ương Đoàn cũng đã tặng cờ thi đua đơn vị xuất sắc công tác đội và phong trào thiếu nhi cho 9 liên đội, bằng khen cho 95 tập thể và 153 cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác đội và phong trào thiếu nhi.